Sau bữa trưa nay, gần 100 công nhân đang làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn Yida.
Thuộc cụm công nghiệp thị trấn Sông Thao, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Có biểu hiện đau bụng, chóng mặt phải đi cấp cứu.
Tại trung tâm y tế huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ, các bác sĩ cho biết có 83 công nhân của công ty này.
Phải nhập viện và được chuyển tới cấp cứu tại đây.
Các bác sĩ đang điều trị tích cực cho các bệnh nhân theo hướng bị ngộ độc thực phẩm.
Hiện tại sức khỏe của các công nhân đã cơ bản ổn định.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh đã lấy mẫu thức ăn để xác định nguyên nhân vụ ngộ độc trên.